Do ảnh hưởng của cơn bão số 1, ở các huyện phía tây tỉnh Hà Giang đã xảy ra mưa lớn gây sạt lở đất làm một người thiệt mạng.
Riêng tại xã Quảng Nguyên, huyện Xín Mần, chiều ngày 14 tháng 6 đã xảy ra lũ quét gây ngập lụt cục bộ trong nhiều giờ liền.
Theo thống kê của địa phương, có 10 hộ gia đình thiệt hại về tài sản, 3 hộ bị thiệt hại về nhà ở, nhiều công trình giao thông và hoa màu bị ngập, ước tính gần 500 triệu đồng.
Một phụ nữ 53 tuổi tại xã Khuôn Lùng thiệt mạng do dông sét. Tại huyện Hoàng Su Phì, mưa lớn cũng gây sạt lở đất đá tại nhiều tuyến đường và ba hộ gia đình.
Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Giang đã chỉ đạo các địa phương bị ảnh hưởng huy động toàn bộ lực lượng với phương châm 4 tại chỗ, khẩn trương khắc phục hậu quả do thiên tai gây ra.